Cũng trong ngày 19 tháng 5, cư dân sống tại chung cư trên đường Dương Thị Mười thuộc quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phải sơ tán vì sự cố cháy nổ ở một căn hộ.
Bước đầu, nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do cục sạc điện đang cắm sạc phát nổ gây cháy.
Thời điểm trên nghe tiếng chuông báo cháy của chung cư.
Người dân phát hiện khói đen tỏa ra mù mịt tại căn hộ tại tầng 19 Block A1.
Nên hô hoáng và được sơ tán xuống phía dưới.
Bảo vệ của chung cư cùng người dân đã dùng bình chữa cháy tại chỗ dập lửa.
Do thời điểm xảy ra cháy bên trong căn hộ không có người.
Bước đầu nguyên nhân vụ cháy được xác định từ cục sạc điện thoại đang cắm sạc phát nổ gây cháy.
Và cháy xém sang tấm đệm ngủ của căn hộ.
Lực lượng tại chỗ đã kịp thời phát hiện dập tắt đám cháy trước khi lực lượng chuyên nghiệp có mặt.